Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 thuộc Bộ Tư lệnh Quân khu 4 vừa tổ chức tổng kết đợt 4 dự án tăng cường trí thức trẻ tình nguyện công tác tại khu kinh tế Quốc phòng 4 tại Kỳ Sơn giai đoạn 2016-2018 và tiếp nhận trí thức trẻ tình nguyện đợt 5 dự án 174 giai đoạn
18-2020. Dự án tăng cường trí thức trẻ tình nguyện công tác tại khu kinh tế Quốc phòng 4, đợt 4, giai đoạn 2016-2018, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 4 đã tiếp nhận 28 trí thức trẻ tình nguyện tăng cường cho các xã biên giới, hai huyện Kỳ Sơn và Quế Phong, xây dựng thành công 21 mô hình trang trại chăn nuôi nhỏ, tổ chức thăm khám, cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 1.260 lượt người dân, vận động đồng bào dân tộc thực hiện chính sách dân số, kế hoạch hóa gia đình, phòng chống.
Các tệ nạn xã hội. Ghi nhận những thành tích trí thức trẻ đạt được trong 2 năm qua, đại diện lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã gắn huy hiệu và trao giấy chứng nhận cho 28 trí thức trẻ tình nguyện đợt 4, giai đoạn 2016-2018 và trao quyết định tiếp nhận 24 trí thức trẻ tình nguyện đợt 5, giai đoạn